Một đường dây ghi số đề với quy mô lớn, mỗi tháng giao dịch trên 10 tỷ đồng vừa bị đội cảnh sát hình sự công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk triệt phá.
Trước đó vào chiều tối ngày 12 tháng 5, Công an thành phố Buôn Ma Thuột đã đồng loạt kiểm tra bắt quả tang nhiều điểm trong một đường dây đang tổ chức ghi số đề cho các con bạc trên địa bàn thành phố.
Cầm đầu đường dây này được xác định là Hồ Thị Thanh Nhi, 36 tuổi, trú tại phường Tân Lập.
Đường dây số đề này hoạt động rất tinh vi từ cuối năm hai nghìn.
Mỗi ngày, Nhi cùng đồng bọn sẽ đứng ra ghi số đề cho những người có nhu cầu trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột.
Cho đến cuối ngày sẽ căn cứ vào kết quả sổ số của các đài như miền Bắc, Đà Nẵng, Khánh Hòa để tính thắng thua với các con bạc.
Bước đầu, công an đã làm rõ mỗi ngày đường dây này ghi số đề cho các con bạc từ 300 đến 400 triệu đồng và trung bình mỗi tháng số tiền giao dịch ghi số đề trên 10 tỷ đồng.
Hiện công an thành phố Buôn Ma Thuột đã ra quyết định tạm giữ hình sự 4 đối tượng và đang củng cố hồ sơ để xử lý 8 đối tượng khác.